Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, khu vực Bắc Bộ có nắng với cường độ khá mạnh và nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, khu Tây Bắc có nơi trên 38 độ.
Thời tiết từ Thanh Hóa đến Phú Yên trong ngày mai vẫn là tình trạng nắng nóng trên diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, mưa dông xuất hiện cục bộ vào ban đêm.
Từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, chiều tối cục bộ có mưa vừa mưa to.
Để phòng ngừa say nắng, sốc nhiệt khi phải làm việc ngoài trời nắng, người dân lưu ý là bổ sung các loại nước trái cây giúp giảm nhiệt độ cơ thể, mặc quần áo thoáng mát, sáng màu và đội mũ rộng vành, sử dụng kem chống nắng có chỉ số chống nắng SPF từ 30 trở lên.
Người dân cần thực hiện các biện pháp phòng ngừa bổ sung khi phải làm việc ngoài trời dưới nhiệt độ cao.
Cứ sau 20 phút thì nên uống thêm 250 ml nước.
Thấy khát. Tránh các chất lỏng có chứa caffeine hoặc là rượu vì các chất này có thể khiến cho tình trạng mất nước trầm trọng hơn.
Người dân không nên uống viên muối khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ban ngày trời có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to và dông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 32 độ tại Tây Nguyên và 31 34 độ tại Nam Bộ.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Hoàng Sa, ít mưa, gió Tây Bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Trường Sa, có mưa rông nhiều nơi, gió Tây Nam cấp 5, cấp 6, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 28 đến 33 độ và 27 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng hai mươi sáu ba mươi bảy độ